Hướng tới kỷ niệm 128 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh và kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ lên thăm Yên Bái.
Tỉnh đoàn Yên Bái tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Làm mới 20 km đường giao thông nông thôn tại các thôn bản đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, 20 km đường giao thông nông thôn sẽ được triển khai 8 trên 9 huyện thị của tỉnh Yên Bái.
Sau khi hoàn thành công trình sẽ làm lợi cho nhà nước và nhân dân khoảng hơn 10 tỷ đồng.
Góp phần vào việc giao lưu của nhân dân trong các thôn bản đặc biệt khó khăn.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn các huyện vùng cao.
Ngay sau lễ ra quân, hơn 500 đoàn viên thanh niên huyện Văn Chấn đã tiến hành mở mới gần 2 km đường liên thôn.
Từ thôn Khe Căng tới thôn Khe Chất, xã Cát Thịnh.
Được biết, Khe Căng là thôn khó khăn của xã Cát Thịnh với 100% dân số là đồng bào Mông sinh sống.
Nhân dịp này, Hội Thầy thuốc trẻ tỉnh Yên Bái đã tổ chức khám chữa bệnh.
Cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 200 người dân của hai thôn Khe Căng và Khe Chất.
Tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho các hộ gia đình khó khăn.
Gia đình chính sách và các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.